Thưa quý vị, sau hơn 4 ngày xét xử, vào chiều ngày 19 tháng 8, đại diện Viện Kiểm sát giữ quyền công tố tại phiên tòa xét xử vụ án sai phạm trong quản lý sử dụng đất đai tại tỉnh Bình Dương đã trình bày bản luận tội và đề nghị mức án đối với từng bị cáo.
Bản luận tội nêu rõ những hành vi vi phạm của các bị cáo nguyên là lãnh đạo tỉnh Bình Dương và bị cáo Nguyễn Văn Minh gây hậu quả thất thoát đặc biệt lớn, gây bức xúc trong dư luận.
Cựu Bí thư Tỉnh ủy Bình Dương Trần Văn Nam và cựu Chủ tịch UBND tỉnh Bình Dương Trần Thanh Liêm cùng bị đề nghị mức án từ 9 đến 10 năm tù về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Bị cáo Nguyễn Văn Minh, cựu Chủ tịch Hội đồng thành viên Tổng Công ty Bình Dương, bị đề nghị từ 14 đến 15 năm tù cùng về tội danh trên và từ 15 đến 16 năm tù về tội tham ô tài sản.
Tổng hợp hình phạt chung đối với bị cáo Minh là từ 29 đến 30 năm tù.
Các bị cáo còn lại bị đề nghị mức án từ 3 năm đến 26 năm tù về các tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí và tham mô tài sản.
Lực lượng phòng chống ma túy và tội phạm Bộ đội Biên phòng tỉnh Hà Tĩnh phối hợp Hải quan Hà Tĩnh vừa bắt giữ một đối tượng thu giữ 1 kg.

Tại cửa khẩu quốc tế Cầu Treo, tỉnh Hà Tĩnh, đối tượng Yia Vang trú tại Lào dùng xe ô tô mang biển kiểm soát Lào vận chuyển trái phép chất ma túy từ Lào vào Việt Nam.
Kiểm tra tại hiện trường, lực lượng chức năng thu giữ 1 kg kentamin, 7.500 viên ma túy tổng hợp.
Để qua mắt các lực lượng chức năng, đối tượng đã ra cố ghế ngồi trên xe để cất giấu ma túy.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng Yơ Vang khai nhận vận chuyển số ma túy từ Lào vào Việt Nam để bàn giao cho một đối tượng ở Nghệ An lấy tiền công.
Một đường dây mua bán trái phép chất ma túy trên địa bàn quận Ngũ Hành Sơn, thành phố Đà Nẵng vừa bị Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an thành phố Đà Nẵng bắt quả tang.
Phát hiện một lượng lớn ma túy được cất giấu, phân chia ngay trong khu dân cư.
Đáng nói hơn, các đối tượng còn tàng trữ cả súng ngắn để sẵn sàng chống trả lại lực lượng chức năng.
Lực lượng công an đã tạm giữ hình sự đối với Đặng Xuân Hạnh, Võ Lê Hải, Dương Văn Thanh.
Trong đó, Hạnh giữ vai trò chủ mưu cầm đầu.
Sau khi lấy ma túy về tập kết tại nhà của Hạnh, vào chiều ngày 18 tháng 8, các trinh sát đã bắt quả tang Hải Thanh cùng với hai đối tượng khác đang có hành vi sử dụng trái phép chất ma túy.
Thu giữ 300 gam ma túy đá, một khẩu súng rulo và 35 viên đạn đầu trì cùng nhiều vật chứng dùng để phân chia sử dụng ma túy.
Sau khi dùng dao đâm chết bạn nhậu, đối tượng đã hướng dẫn nhau khai báo tạo dựng lời khai.
Nhằm tạo dựng lời khai giả nhằm đánh lạc hướng cơ quan chức năng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam đối với Phạm Hoàng My về hành vi giết người.
Trước đó vào khoảng 23 h 30 phút ngày 14 tháng 8, trong lúc nhậu, giữa My và Dương Văn Tèo đã xảy ra mâu thuẫn.
My sử dụng hung khí đâm trúng vùng bụng của Tèo khiến Tèo ngã ra phía sau bất tỉnh.
Thấy vậy, My cùng Hữu dùng xe mô tô chở Tèo đi cấp cứu nhưng Tèo đã tử vong trước khi đến bệnh viện.
Xác định Tèo đã tử vong, My tạo dựng lời khai giả nhằm đánh lạc hướng cơ quan điều tra.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng công an đã điều tra làm rõ vụ án, bắt giữ đối tượng My.
Tòa án cấp cao tại Đà Nẵng vừa mở phiên xét xử phúc thẩm vụ án hình sự đối với bị cáo Đỗ Văn Tài, 25 tuổi.
Trú tại xã Hòa Lễ, huyện Crong Bông, tỉnh Đắk Lắc về tội giết người.
Nạn nhân trong vụ án này là Vũ Văn Khánh, trú cùng địa phương.
Theo nội dung của vụ án, vào trưa ngày 25 tháng 8 năm 2021, Tài vào khu vực rừng sản xuất tiểu khu 1.
Thuộc địa phận thôn 12 xã Hòa Lễ, huyện Crong Bông để tìm kiếm cây lan rừng.
Thì phát hiện Khánh và Nguyễn Xuân Nam đang xẻ một cây gỗ đã bị cưa hạ.
Sau đó Tài dùng điện thoại di động quay lại video.
Phát hiện Tài đang quay phim.
Khánh đi đến chửi bới và đánh Tài.
Tức giận vì bị đánh, Tài nhặt một con dao dựa ở gần đó đuổi theo chém làm Khánh bị thương.
Khánh sau đó được cấp cứu kịp thời nên không ảnh hưởng đến tính mạng, nhưng tỷ lệ thương tật là 24.
Vào ngày 3 tháng 6, Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Lắk đưa vụ án ra xét xử sơ thẩm.
Tuyên phạt Tài 8 năm tù giam về tội giết người.
Sau đó Tài có đơn kháng cáo xin giảm nhẹ hình phạt.
Tại phiên tòa phúc thẩm, sau khi xem xét các tình tiết diễn biến của vụ án, hội đồng xét xử đã tuyên.
Đỗ Văn Tài y án cấp sơ thẩm 8 năm tù giam về tội giết người.
Trộm cắp tiền vàng, điện thoại trị giá gần 40 triệu đồng của người dân.
Hai đối tượng đã bị tổ công tác 151 công an huyện Bình Giang, tỉnh Hải Dương phát hiện bắt giữ.
Vào khoảng 1 giờ ngày 18 tháng 8, tổ công tác 151 công an huyện Bình Giang, tỉnh Hải Dương.
Tuần tra kiểm soát tại địa phận thôn Phú Đa, xã Hồng Khê, huyện Bình Giang.
Phát hiện một nam thanh niên đi bộ có nhiều biểu hiện nghi vấn.
Tiến hành truy bắt.
Tổ công tác phát hiện trên người đối tượng có số tiền gần 2 triệu đồng.
Qua đấu tranh, đối tượng khai tên Dương Công Toàn, trú tại huyện Bình Giang.
Vào sáng ngày 17 tháng 8, Toàn cùng Nguyễn Nhật Quang cùng chú tại huyện Bình Giang đã.
Đã đột nhập vào nhà của bà Vũ Thị Nhài ở thôn Bá Thủy, xã Long Xuyên, huyện Bình Giang.
Để trộm cắp tiền vàng và điện thoại với tổng trị giá khoảng 40 triệu đồng.
Và hiện vụ việc đang được công an huyện Bình Giang tiếp tục xác minh làm rõ.
Tạo ra vỏ bọc dưới dạng người có điều kiện hoặc là kinh doanh thành đạt.
Sau đó tiếp cận làm quen, tạo dựng mối quan hệ thân thiết với những người nhẹ dạ cả tin.
Sau đó lấy lý do là cần vốn để mở rộng làm ăn kinh doanh hoặc là kêu gọi hùn vốn để cùng làm ăn.
Từ đó vay tiền hoặc là nhờ những người mới quen biết vay tiền.
Và với thủ đoạn này, đối tượng đã lừa đảo chiếm đoạt của nhiều người với số tiền lên tới hàng chục tỷ đồng.
Ngày 16 tháng 8, Công an huyện Lâm Thao, tỉnh Phú Thọ.
Tiếp nhận trình báo của chị Nguyễn Thị Hoa Mai, trú tại khu 6, thị trấn Hùng Sơn, huyện Lâm Thao.
Với nội dung trong khoảng thời gian từ tháng 11 năm 2021 đến tháng 6 năm 2022.
Chị Mai bị một người phụ nữ giới thiệu tên là Hoàng Thị Lan.
Sinh năm 1980, ở xã Vạn Xuân, huyện Tam Nông lừa đảo, chiếm đoạt số tiền trên 1,7 tỷ đồng.
Chị Mai đã nhiều lần dò theo địa chỉ mà người này cung cấp.
Thì được biết tất cả những thông tin về nhân thân, lai lịch, gia đình của người này đều là giả.
Đầu tiên là nó xuống nhà em làm tóc ạ.
Xong đấy thì nó bảo là nó thấy nhà em ở cổng chợ thì nó bảo em là nó gửi hàng cho em bán.
Nó gửi hàng cho em bán thì em bán cho nó một thời gian.
Thì bắt đầu là nó xuống nhà em nó thuê quán.
Thuê quán xong đấy thì nó nhờ nó thuê em ra bán thuê cho nó.
Thì trong quá trình bán thuê thì em thấy nó cũng buôn bán được.
Em theo dõi thì em thấy nó cũng kiểu cũng là người biết làm ăn ấy ạ.
Thì xong nó cứ hỏi em là nó vay tiền để nó đi lấy hàng.
Sau khi tiếp nhận trình báo của bị hại.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an.
Huyện Lâm Thao đã tiến hành xác minh.
Từ đó xác định người có tên Hoàng Thị Lan.
Thực chất là Nguyễn Thị Hương.
Sinh năm 1987, ở khu 6, xã Cao Xá, huyện Lâm Thao, tỉnh Phú Thọ.
Đây là đối tượng trước đó đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Phú Thọ.
Ra quyết định truy nã về hành vi lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Chỉ sau 2 ngày tiếp nhận trình báo của bị hại.
Ngày 18 tháng 8, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Lâm Thao đã bắt được Hương.
Khi đối tượng này đang lẩn trốn tại xã An Thới, huyện Hóc Môn, tp Hcm.
Bước đầu đối tượng Hương khai nhận biết gia đình chị Mai có điều kiện.
Nên đã giả lấy tên là Lan đến thuê cạnh nhà chị Mai để tiếp cận làm quen.
Để tạo niềm tin, Hương còn thường xuyên giới thiệu với chị Mai.
Chồng làm cán bộ địa chính huyện Tam Nông.
Và việc làm ăn buôn bán của Hương đang rất thuận lợi, doanh thu hàng trăm triệu mỗi tháng.
Những lần đầu Hương hỏi vay chị Mai vài chục triệu đồng và trả lãi đúng hẹn.
Sau khi đã tạo được niềm tin với chị Mai.
Đối tượng hỏi vay chị Mai với số tiền lớn rồi chiếm đoạt.
Bằng thủ đoạn tương tự, Hương đã lừa đảo nhiều người với số tiền lên đến hàng chục tỷ đồng. Em bảo là hai vợ chồng. Hai vợ chồng anh Hải làm đâu? Em chỉ nói anh Hải làm địa chính thôi chứ em không nói làm ở đâu. Tổng số tiền chị đã vay của chị Mai là bao tiền? Tổng thì là tròn là 1 tỷ 750. 1 tỷ 750 triệu. Vâng. Thông qua cái vụ việc trên thì cơ quan điều tra.
Khuyến cáo đối với người dân, thứ nhất là khi thực hiện bất kỳ cái giao dịch nào thì xác định nhân thân chính xác một con người là những ai.
Phải xác định được, kiểm chứng được những giao dịch và khả năng tài chính của những người cho vay.
Hiện vụ việc đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Lâm Thao.
Tiếp tục điều tra để xử lý đối tượng nghiêm minh theo đúng quy định của pháp luật.
Vụ việc này cũng là bài học cảnh tỉnh cho những ai nhẹ dạ.
Cả tin, dễ dàng trao hàng tỷ đồng cho những người mà mình không biết rõ nhân thân, lai lịch.
Sử dụng súng hơi khí nén không có giấy phép.
Vi Văn Hiếu trú tại xã Minh Hòa, huyện Hữu Lũng, tỉnh Lạng Sơn.
Vừa bị UBND huyện Chợ Mới, tỉnh Bắc Kạn ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính 7 triệu 500 nghìn đồng.
Đồng thời tịch thu tăng vật.
Trước đó, qua công tác nắm tình hình trên không gian mạng.
Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh Bắc Kạn.
Phát hiện một tài khoản Facebook có đăng bài bán súng hơi khí nén trên hội nhóm kín trên mạng xã hội Facebook.
Lực lượng công an đã xác minh chủ tài khoản trên là Vi Văn Hiếu.
Ngày 31 tháng 7, Hiếu mang súng hơi đến khu vực thôn Khuổi Đeng 2, xã Tân Sơn, huyện Chợ Mới để săn bắn chim.
Thì bị phòng an ninh mạng và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao công an tỉnh.
Và công an xã Tân Sơn, huyện Chợ Mới kiểm tra hành chính, phát hiện và thu giữ một khẩu súng.
Phòng Cảnh sát Môi trường Công an tỉnh Hà Nam vừa phối hợp với Cục Quản lý Thị trường tỉnh Hà Nam.
Phát hiện và thu giữ hơn 1.100 chiếc bánh trung thu không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Trước đó, tổ công tác phát hiện Lê Ngọc Lan trú tại xã La Sơn, huyện Bình Lục.
Đang kinh doanh buôn bán hơn 1.100 chiếc bánh nướng các loại không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Tại khu công nghiệp Châu Sơn, thành phố Phủ Lý.
Tại thời điểm kiểm tra, Lan không xuất trình được hóa đơn chứng từ.
Chứng minh nguồn gốc xuất xứ có liên quan đến toàn bộ số hàng hóa trên.
Bước đầu Lan khai nhận đã thu mua số bánh trên qua mạng xã hội với giá 3.000 đồng một chiếc về bán kiếm lời.
Hiện Phòng Cảnh sát Môi trường Công an tỉnh đã bàn giao vụ việc cho Cục Quản lý Thị trường để xử lý theo quy định.
Thưa quý vị, Tòa án Nhân dân tỉnh Bắc Kạn vừa mở phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án hình sự.
Đối với bị cáo Tạ Văn Thường sinh năm 1982, trú tại xã Chu Hương, huyện Ba Bể, tỉnh Bắc Kạn về tội giết người.
Theo cáo trạng vào ngày 16 tháng 12 năm 2021, Tạ Văn Thường đã sang nhà và dùng dao chém vào đầu bàn tay trái của chị Nông Thị An.
Là em dâu của Thường. Hậu quả chị An bị thương tật 55.
Tại thời điểm thực hiện hành vi phạm tội, Tạ Văn Thường bị mất khả năng nhận thức và khả năng điều khiển hành vi.
Do bị bệnh dối loạn thần kinh bởi dùng rượu thường xuyên.
Tuy nhiên bị cáo vẫn phải chịu trách nhiệm hình sự theo quy định.
Tại phiên tòa, bị cáo Tạ Văn Thường thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Hội đồng xét xử đã xử phạt bị cáo Tạ Văn Thường 10 năm tù về tội giết người.
Tại Đà Nẵng, Tòa án Nhân dân cấp cao tại Đà Nẵng vừa mở phiên xét xử phúc thẩm vụ án hình sự.
Đối với bị cáo Triệu Trọng Ly, 24 tuổi, trú tại xã Ea Huy, huyện Ea Leo, tỉnh Đắk Lắk về tội giết người.
Nạn nhân trong vụ án này là anh Phạm Hoài Kỳ, trú tại xã Cư Mốt, huyện Ea H'leo. Theo cáo
Vào đêm ngày 9 tháng 11 năm 2020, khi Ly cùng bốn người bạn có tổ chức ăn nhậu tại nhà.
Thì thấy nhóm của anh Kỳ đang trú mưa gần đó liên tục rú ga nẹp bô xe máy.
Nên Ly đã vào nhà lấy một con dao đi ra đe dọa nhóm của Kỳ.
Giữa hai bên xảy ra mâu thuẫn và đánh nhau, Ly đã cầm dao chém liên tiếp bốn nhát vào đầu.
Tay và chân của Kỳ gây thương tật mười chín.
Vào ngày 7 tháng 6, Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Lắk đã đưa vụ án ra xét xử sơ thẩm.
Và tuyên phạt Ly 11 năm tù giam về tội giết người.
Sau đó Ly có đơn kháng cáo xin giảm nhẹ hình phạt.
Tại phiên tòa phúc thẩm, hội đồng xét xử đã bác đơn kháng cáo, tuyên phạt Triệu Trọng Ly y án cấp sơ thẩm.
Từ mâu thuẫn giao thông mà khoảng 30 thanh thiếu niên đã hẹn nhau để giải quyết bằng hung khí.
Và ngày hôm nay ngày 20 tháng 8, Công an thành phố Thủ Dầu Một tỉnh Bình Dương.
Đã tạm giữ 19 đối tượng để điều tra làm rõ về hành vi cố ý gây thương tích và gây dối trật tự công cộng.
Theo điều tra vào ngày 17 tháng 8, Nguyễn Hữu Phát điều khiển xe mô tô phân khối lớn.
Nẹp bô lưu thông trên đường thì xảy ra mâu thuẫn cãi nhau với Lê Trí Nhân.
Sau đó Nhân đã rủ thêm 18 đối tượng khác mang theo hung khí là dao tự chế, mã tấu, kiếm nhật và rượu.
Đi tìm chém Phát nhiều nhát gây thương tích và đứt hai ngón tay.
Sau khi gây án, nhóm của Nhân điều khiển xe rời khỏi hiện trường.
Phát bị thương tích nặng đang được đưa đi cấp cứu tại bệnh viện.
Quá trình truy xét đến 20 h ngày mười chín tháng 8.
Lực lượng công an đã đưa 19 đối tượng về trụ sở làm việc.
Còn tại Bến Tre, một nhóm thanh niên bị bắt quả tang khi đang sử dụng trái phép chất ma túy.
Tại cơ sở karaoke Duy Hiền thuộc phường 6 thành phố Bến Tre.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng chức năng đã phát hiện có 14 người đang tham gia hát karaoke.
Qua test nhanh phát hiện có 13 thanh niên dương tính với chất ma túy.
Ngoài ra, chủ cơ sở kinh doanh karaoke Duy Hiền cũng không xuất trình được giấy chứng nhận.
Đủ điều kiện về an ninh trật tự, giấy đăng ký kinh doanh và hoạt động quá giờ quy định.
Lực lượng chức năng đã tiến hành mời các thanh niên trên về trụ sở công an để làm việc.